Hai cựu cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam Trần Kỳ Hình và Đặng Việt Hà được xác định đã liên tục nhận hối lộ thông qua các thuộc cấp.
Trong đó ông Trần Kỳ Hình nhận hối lộ tổng cộng hơn 6,5 tỷ đồng và 23.000 đô la.
Ông Đặng Việt Hà nhận hối lộ hưởng lợi gần 8,8 tỷ đồng và 13.000 đô la.
Sếp công khai nhận hối lộ.
Kết luận điều tra của cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm đã cho thấy thực trạng hàng loạt sai phạm có hệ thống xuyên suốt xảy ra một thời gian dài trong hoạt động đăng kiểm.
Có tổ chức từ lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam và lãnh đạo phòng kiểm định xe cơ giới, phòng tàu sông đến giám đốc, phó giám đốc, đăng kiểm viên.
Các trung tâm, tri cục đăng kiểm xe trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phố khác trong cả nước.
Đối tượng môi giới và chủ phương tiện.
Các chuỗi sai phạm này đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, trực tiếp xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan quản lý nhà nước.
Nguy cơ mất an toàn cho người điều khiển phương tiện và người dân tham gia giao thông trên cả nước.
Vụ án đã được cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh chuyển đến Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đề nghị truy tố 254 bị can về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm.
Đồng thời, cơ quan chức năng đã thu hồi, tạm giữ và các bị can giao nộp.
Khắc phục tổng cộng hơn 43 tỷ đồng và 118.800 đô la cùng với nhiều tài sản có liên quan khác.
Ông Trần Kỳ Hình, thời gian giữ chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, là người đứng đầu chịu trách nhiệm lãnh đạo.
Chỉ đạo toàn diện mọi hoạt động của Cục Đăng kiểm theo sự phân công của Bộ Giao thông Vận tải.
Được giao nhiệm vụ quản lý nhà nước về công tác đăng kiểm trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, ông Hình không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao, buông lỏng quản lý.
Thiếu kiểm tra giám sát để các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, Trung tâm đăng kiểm.
Chi cục đăng kiểm trên cả nước xảy ra sai phạm, tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.
Khi phát hiện có sai phạm tiêu cực, ông Hình không chấn chỉnh xử lý mà vì vụ lợi cá nhân.
Nhận tiền hối lộ của doanh nghiệp, các đơn vị đăng kiểm, bỏ qua các sai phạm trong việc cấp phép đủ điều kiện hoạt động trung tâm đăng kiểm.
Các sai phạm trong quá trình kiểm định phương tiện, nhận tiền hối lộ.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế với tổng số tiền là hơn 6,5 tỷ đồng và 23.000 đô la.
Đơn cử, trong giai đoạn từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 7 năm 2021.
Ông Hình được Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới phòng Va.
Chia số tiền nhận hối lộ trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế là 60 triệu đồng một tháng.
Trong tổng cộng 28 tháng, tương đương gần 1,7 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Hình lợi dụng chức vụ quyền hạn, vị trí công.
Tác làm trái quy định, đã duyệt cấp đủ năng lực cho các cơ sở không đủ điều kiện theo quy định.
Tạo điều kiện cho cơ sở đóng tàu hoạt động trái pháp luật.
Làm ảnh hưởng hoạt động bình thường của các tri cục đăng kiểm và uy tín của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Làm giảm hiệu lực công tác quản lý nhà nước liên quan đến hoạt động đăng kiểm thủy nội địa.
Bị can Đặng Việt Hà khai nhận trong thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 7 năm 2021.
Khi giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam và phụ trách quản lý hoạt động của phòng va.
Ông Hà được Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng Va thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Chia tiền nhận hối lộ từ các công ty thiết kế là 320 triệu đồng.
trong thời gian từ tháng tám năm hai nghìn hai mươi một đến tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam Đặng Việt Hà biết các đăng kiểm viên tại phòng va.
Nhận tiền hối lộ của các công ty thiết kế trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế.
Cải tạo xe cơ giới nên đã chỉ đạo yêu cầu Trần Anh Quân và Phòng Va đặt lợi ích của ông ta lên trên hết.
Theo đó, Quân đã chia cho ông Hà số tiền.
Đồng một hồ sơ thẩm định đạt.
Thời gian này, phòng VA đã thẩm định và cấp 13.388 giấy chứng nhận thẩm định thiết kế xe cơ giới cải tạo.
Số tiền hối lộ ông Hà được Quân chia là 13.388 nhân 400.000 đồng là 5,355 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, tổng số tiền nhận hối lộ trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế xe cơ giới cải tạo của bị can Hà là

Điều tra, bị can Hà khai đã trả lại số tiền 5 tỷ đồng cho Trần Anh Quân và chỉ đạo Quân đổi 100.000 đô la.
Rồi đưa cho Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1979, cư trú Hà Nội tìm hiểu thông tin liên quan đến kết quả điều tra của cơ quan công an.
Thông qua Lại Thái Phong, Phó Chánh Văn phòng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Khi biết Nguyễn Văn Trung đưa ra thông tin gian dối để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đặng Việt Hà đã gửi đơn tố cáo Trung.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã thu giữ được số tiền bị can.
Hà đưa cho Trần Anh Quân và tiền đưa cho Nguyễn Văn Trung, tổng cộng là gần 2,6 tỷ đồng và 99.000 đô la.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định, với vai trò là cục trưởng, bị can Hà phải chịu trách nhiệm hình sự chung.
Về số tiền nhận hối lộ của phòng Va giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2021 đến 30 tháng 9 năm 2022 là hơn 31,1 tỷ đồng.
Số tiền nhận hối lộ của 4 trung tâm đăng kiểm khối 5 tại thành phố Hồ Chí Minh từ mùng 1 tháng 4 năm 2022 đến tháng 11.
Năm 2022 là 7,67 tỷ đồng. Số tiền nhận hối lộ của 5 trung tâm đăng kiểm khối V tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 4.
Năm 2022 đến tháng 11 năm 2022 là 7,67 tỷ đồng. Số tiền nhận hối lộ của 5 trung tâm đăng kiểm khối V.
Tại thành phố Hà Nội là 780 triệu đồng và số tiền hối lộ của các giám đốc trung tâm đăng kiểm khối D là 680 triệu đồng.
Tổng số tiền nhận hối lộ bị can Hà phải chịu trách nhiệm hình sự là hơn 40,2 tỷ đồng. Trong đó bị can Hà hưởng lợi.
Số tiền gần 8,8 tỷ đồng và 13.000 đô la.
Quy trình hối lộ và chia nhau hưởng lợi.
Ngoài hai vị lãnh đạo cục đăng kiểm trên, nhân vật đáng chú ý trong các phi vụ ăn chia là Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng VA.
Theo cơ quan điều tra, trong quá trình thực hiện thẩm định hồ sơ thiết kế xe cơ giới cải tạo, các lãnh đạo, đăng kiểm viên phòng va.
Đã lợi dụng vị trí công tác, không thực hiện đúng quy trình thẩm định, kiểm tra, bỏ qua lỗi trên hồ sơ thiết kế.
Cấp giấy chứng nhận thẩm định thiết kế trái quy định để nhận tiền hối lộ của các công ty từ 1,5 đến 3 triệu đồng một hồ sơ.
Cụ thể, tháng 3 năm 2019, ông Trần Anh Quân được bổ nhiệm quyền trưởng phòng VA.
Lúc này một số đăng kiểm viên được phân công thẩm định hồ sơ thiết kế gặp ông Quân để báo cáo về việc có nhận tiền hối lộ của các công ty thiết kế.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ, sau đó ông Quân và các đăng kiểm viên thống nhất hàng tháng sẽ chia tiền theo tỷ lệ.
Chia cho Quân số tiền 700.000 đồng một hồ sơ.
Bao gồm phần của ông Quân được hưởng, phần của ngoại giao tiếp khách và phần chia cho lãnh đạo cục là ông Trần Kỳ Hình và ông Đặng Việt Hà như đã kể trên.
Phân chia cho các phó phòng va mỗi người 100.000 đồng một hồ sơ, cho nhân viên văn phòng mỗi người 50.000 đồng một hồ sơ.
Bị can Trần Anh Quân khai nhận từ ngày 1 tháng 3 năm 2019 đến 30 tháng 9 năm 2022, Phòng Va đã thẩm định và cấp 29.676 giấy chứng nhận thẩm định thiết kế.
Quân xác định số tiền nhận được là
6 nhân 700 ngàn đồng là bằng hơn 20,7 tỷ đồng.
Số tiền hối lộ nhận được, Quân chia cho ông Trần Kỳ Hình và ông Đặng Việt Hà như đã kể trên.
Chi ngoại giao tiếp khách hội nghị hơn 1,6 tỷ đồng.
Số tiền hối lộ Quân hưởng lợi hơn 11,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong quá trình cấp phép đủ điều kiện hoạt động, kiểm tra, đánh giá trung tâm đăng kiểm 5019G, Trần Anh Quân còn nhận hối lộ của Trần Bửu Tùng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phú An Viễn.
Số tiền 9.500 đô la.
Từ các chỉ đạo của lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam như trên, các bị can thuộc phòng VA, phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Nhận tiền hối lộ từ các trung tâm chi cục đăng kiểm để bỏ qua các lỗi, thiếu sót về pháp lý, điều kiện hoạt động, đầu tư, mua sắm, nhân sự đăng kiểm viên trong quá trình thẩm duyệt hồ sơ xin thành lập.
Và tạo điều kiện trong quá trình hoạt động của các trung tâm.
Đăng kiểm. Ngoài ra, trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế, nghiệm thu, cải tạo xe cơ giới, các bị can đã nhận hối lộ từ các công ty thiết kế phương tiện cải tạo để cấp thẩm định đạt, dù có nhiều hồ sơ không đủ điều kiện.
Qua đó để tạo điều kiện các trung tâm chi cục đăng kiểm đưa ra chủ trương nhận tiền hối lộ của chủ phương tiện, đối tượng môi giới để có ý bỏ qua lỗi kỹ thuật của hàng chục ngàn phương tiện nhằm thu lợi bất chính và trung chi lên Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Theo chủ trương chung mà các bị can là lãnh đạo cục, lãnh đạo phòng đã đặt ra.
Đáng chú ý, một số trung tâm đăng kiểm không đủ điều kiện nhân lực đã thực hiện hành vi giả mạo trong công tác, lập khống danh sách đăng kiểm viên, giả mạo chữ ký của đăng kiểm viên.
Hoặc là đóng giả đăng kiểm viên không thực tế làm việc tại các trung tâm đăng kiểm.
Một số trung tâm đăng kiểm đã sử dụng phần mềm tự viết có tính năng đọc, lấy và chỉnh sửa các thông tin kỹ thuật đối với phương tiện cơ giới đường bộ để can thiệp.
Chỉnh sửa kết quả kiểm định khí thải, phanh, đèn của xe cơ giới.
Một số bị can còn tham gia thành lập các công ty sân sau, hoạt động trong lĩnh vực thiết kế cải tạo, đưa tiền hối lộ cho các đăng kiểm viên.
Nhận hối lộ, lãnh đạo Trung tâm Đăng kiểm Quảng Trị bị khởi tố.
Diễn biến mới nhất liên quan đến vụ án các trung tâm đăng kiểm, Công an Quảng Trị khởi tố giám đốc và phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới thủy bộ Quảng Trị.
Về cùng hành vi nhận hối lộ.
Trưa mùng 2 tháng 4 năm 2024.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị xác nhận đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú với ông Nguyễn Xuân Hà, 58 tuổi, giám đốc và Trần Việt Hùng, 41 tuổi, phó giám đốc Trung tâm Đăng kiểm Phương tiện Cơ giới Thủy bộ Quảng Trị.
Cả hai cùng bị điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan điều tra cho hay cả hai có nơi cư trú lý lịch rõ ràng, nhân thân tốt và đã cam kết thực hiện các nghĩa vụ nên được áp dụng biện pháp ngăn chặn là cấm đi khỏi nơi cư trú.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.